Thưa quý vị và các bạn, chiều ngày 3 tháng 8 có ít nhất hai cơn lốc xoáy đã xuất hiện tại ấp Hòa Thành.
Xã Xuân Hòa, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng đã làm sập hơn 8 căn nhà.
Hàng chục nhà che lò than hư hỏng nặng và nhiều cây cối hoa màu bị đổ gãy gây thiệt hại nặng nề.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Cùng ngày, cũng tại ấp Hòa Thành, xã Xuân Hòa đã xảy ra một vụ sạt lở bờ sông làm cho hơn 80 mét đê chống lũ bị chìm xuống sông.
Tuần trước, một đoạn đê dài hơn 20 mét ven sông Cái Côn cũng đã bị sạt lở sâu khoảng 7 mét.
Sau đó tiếp tục lở sâu thêm 3 mét, làm cho một căn nhà bị sụt hoàn toàn xuống sông và toàn bộ tuyến giao thông của ấp Hòa Thành bị chia cắt.
Hiện tại, người dân đang rất cần nhà nước hỗ trợ địa phương mở lại con đường giao thông nông thôn để khôi phục lối đi do bị sạt lở.